Quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương, ban hành ngày 25 tháng 10 năm 2018 đã nêu rõ.
Gắn việc thực hiện quy định với kiểm điểm, đánh giá, xếp loại cán bộ đảng viên.
Tuy nhiên, muốn đánh giá đúng thì phải có các tiêu chí cụ thể, trong khi nhiều địa phương chưa xác định được.
Các tiêu chí nêu gương cụ thể, dẫn đến lúng túng khi triển khai thực hiện.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Đồng Nai.
Triển khai thực hiện việc nêu gương ở Đồng Nai, mỗi cán bộ đảng viên sẽ có một cuốn sổ để đăng ký những việc làm hàng tháng.
Cấp ủy xác nhận nội dung và đánh giá theo định kỳ, chỉ ra những điểm chưa làm được để mỗi cá nhân có kế hoạch khắc phục.
Đây được đánh giá là một cách làm hay, sáng tạo, tuy nhiên cách đánh giá kết quả cụ thể như thế nào lại đang là vấn đề khó.
Nói như thế nhưng mà cái nội dung đánh giá như thế nào trong đó thì nó rất là khó, nó rất khó.
Chính cái đó là vừa rồi cũng chỉ đạo ban tuyên giáo.
Là bây giờ thôi, bây giờ căn cứ bởi vì cái này là chỉ đạo chung của anh giáo tỉnh.
Thôi mình giờ là mình coi làm sao đó để mình cụ thể hóa hơn nữa.
Và bản thân người đứng đầu huyện Định Quán cũng rất lúng túng trong việc tự đánh giá nhận xét kết quả thực hiện việc nêu gương của mình.
Thì mình làm mình có nên là mình nói mình xuất sắc không?
Bởi vì anh không giám sát thì không thể anh lan tỏa dưới được.
Nhưng mà anh đứng lên anh nhận sách thì anh phải là người như thế nào thì anh mới xuất sắc được.
Chứ không thể nói là anh tôi lúc là xuất sắc.
Nêu gương nó không có một cái cụ thể.
Mà chính cái này nó cũng dẫn đến cái việc mà lúng túng trong quá trình đánh giá.
Cho nên khi mà triển khai đến cơ sở thì ở trên đây mình lúng túng rồi thì cơ sở cũng lúng túng thôi.
Thiếu tiêu chí đánh giá cụ thể phù hợp với từng vị trí việc làm.
Từng loại hình tổ chức Đảng đã dẫn đến sự lúng túng trong quá trình đánh giá nhận xét kết quả việc nêu gương như vậy.
Đó là thực trạng chung ở Đồng Nai trong quá trình triển khai thực hiện quy định này.
Thể hóa các cái tiêu chí mà đánh giá cái việc nêu gương.
Đấy là một trong những cái vấn đề thực tiễn khó hiện nay.
Bởi vì cũng có những cái khung.
Những cái khung đó thì nó ở cái khung lớn.
Và các cái nội dung mang cái tính chất là chính yếu để mà cán bộ đảng viên.
Từ đó mà xác định các cái công việc cụ thể của chính bản thân mình trong cái quá trình tiến hành thực hiện.
Còn để mà có một cái tiêu chí cụ thể nào đó đối với lại một loại hình nào đó.
Hoặc đối với từng cái đối tượng cán bộ đảng viên.
Từ cán bộ lãnh đạo chủ chốt cho đến cán bộ đảng viên bình thường.
Thì nó là cả một vấn đề.
Thời gian tới, để việc nêu gương đạt được hiệu quả.
Việc hoàn thiện hệ thống tiêu chí đánh giá theo hướng cụ thể, đa chiều.
Sát với từng chức danh vị trí việc làm đang là vấn đề đặt ra.
Phải giải quyết được vấn đề đó thì việc nêu gương mới hạn chế được tính hình thức.
Và phát huy hiệu quả như mong muốn.
Để cho cái việc nêu gương mà đi vào thực chất hiệu quả.
Thì Đồng Nai hướng tới thì cũng sẽ xác định những cái hướng đánh giá đa chiều.
Của cấp ủy, của cấp trên đối với cấp dưới, của đảng viên trong chi bộ đối với nhau.
Rồi của giám sát của Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể.
Thì sẽ tạo ra cái việc mà thực hiện nêu gương nó đi vào thực chất.
Và nó thực sự sẽ là cái đòn bẩy để mà thực hiện tốt cái nghị quyết Trung.